Tây Nguyên và Nam Bộ. Trong đó phần phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Sẽ là vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Mưa xuống sẽ khiến cho nhiệt độ trong ngày mai trên cả hai khu vực đều không quá cao.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ giảm xuống còn mức 29 ba mươi hai độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên các vùng biển phía Nam, bao gồm từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan và khu vực phía nam của Biển Đông trong 3 ngày tới.
Chủ yếu có gió Tây Nam ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật trên cấp 6.
Mưa rông tiếp tục xảy ra trên các vùng biển này.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió Nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 35 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 3 đến cấp 4.
Nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.